Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và các đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng chí Nguyễn Hữu Hảo, tỉnh ủy viên, ủy viên Đảng đoàn, trưởng ban Kinh tế Ngân sách.
Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên bí thư huyện ủy, nguyên chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cam Lâm.
Đồng chí Lương Dự, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy, nguyên chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Cam Lâm.
Tỉnh Khánh Hòa, đồng chí Hà Quang Dĩnh, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm, theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và đồng chí Phùng Xuân Nhạ, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Hữu Hảo.
Lương Dự, khai trừ Đảng đối với đồng chí Hà Quang Dĩnh.
Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các.
Nhân trên đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Vào trường ngày hôm nay, Công an quận 5 tp Hcm đang tạm giữ 4 đối tượng gồm Hàng Phú Quý.
Lưu Thanh Tùng, Nguyễn Trung Tuấn và Quách Tấn Tài để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, băng nhóm này đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Do cần tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
giải quyết các vụ cướp giật tài sản
Và Tài đã rủ nhau đi tìm người sử dụng tài sản sơ hở để cướp giật.
Các đối tượng phát hiện một đôi nam nữ đang di chuyển trên xe máy trên đường.
Quý điều khiển xe áp sát để Tùng giật túi sách của người phụ nữ đang đeo trên người.
Bên trong có một điện thoại di động, một đồng hồ đeo tay, một ví da màu đen.
Triệu đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi cướp giật, hai đối tượng tăng ga bỏ chạy, còn Tuấn chở Tài chạy phía sau cản.
Không cho nạn nhân đuổi theo và truy hô.
Các đối tượng này luôn thủ sẵn hung khí trong người để tấn công khi nạn nhân chống trả.
Công an tỉnh Nghệ An cũng vừa phá thành công chuyên án bắt và tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt quả tang là Lầu Bá Phà, chú tại huyện Kỳ Sơn và Võ Thị Trung.
chú thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 128 triệu đồng, 5 điện thoại di động và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Lầu Bá Và khai nhận đã mua số ma túy trên.
Từ bên kia biên giới theo đặt hàng của Võ Thị Trung.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lý Văn Dũng, chú thành phố Long Xuyên về hành vi tổ chức đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 5 năm hai.
Dũng cùng với Đuông Anh Toàn tổ chức cho hàng.
Chục đối tượng nam nữ đánh bạc trái phép dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực tổ 15, khóm Tây Khánh 6, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Đến khoảng 15 h 15 phút cùng ngày, trong lúc đang tổ chức cho các đối tượng sát phạt nhau.
Lực lượng công an ập vào bắt quả tang Dũng, Toàn và 9 đối tượng khác.
Thu giữ tại hiện trường và trên người các đối tượng gồm 6 bộ bài loại 52 lá.
Trên 70 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ông Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cũng bị bắt giam để điều tra về tội danh này còn có bà Trần Thị Huỳnh Hương.
Trưởng phòng quản lý khoa học, nguyên kế toán trưởng Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai.
Việc khởi tố đối với các bị can nằm trong quá trình.
Mở rộng điều tra về các sai phạm xảy ra tại dự án.
Nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và dự án nhà màng nông nghiệp ở Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Do Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai quản lý, gây thất thoát số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với ông Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Phạm Văn Sáng, nguyên Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định trong đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy vậy, sau khi ra quyết định khởi tố, xác định ông Sáng đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Nên công an Đồng Nai đã báo cáo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để đề nghị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol ra quyết định truy nã quốc tế đối với ông Sáng.
Còn tại tỉnh Bình Dương, 6 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một tạm giữ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 7 giờ ngày 21 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tiến hành kiểm tra hành chính một căn hộ trung cư Happy One.
Tại khu phố 3 phường Phú Hòa do Hồ Thị Hoàng Nhi sinh năm 2004 thuê ở.
Phát hiện trong căn hộ này có 5 nam thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng các vật chứng có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra túi sách của các đối tượng, công an còn thu giữ thêm 4,14 gam ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được Nhi rủ nhóm về phòng.
Mở tiệc ăn uống và cùng sử dụng ma túy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã kiểm tra hành chính một căn hộ.
Cũng thuộc trung cư Happy One, phát hiện có bốn đối tượng là hai nam hai nữ tàng trữ hơn 0,6 gam ma túy.
Và bàn giao cho công an phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một xử lý.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ cháy tại trung cư mini 6 tầng.
Tum thuộc ngõ 132 quận Cầu Giấy, Hà Nội vào tối ngày 23 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã giải cứu thành công.
Người dân mắc kẹt trong đám cháy.
Và sau khi được giải cứu khỏi căn nhà bị cháy, nhiều người đã rơi vào trạng thái rất hoảng loạn.
Có người đã ôm chặt lấy chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, òa khóc, vui mừng vì đã thoát nạn.
Và những hình ảnh trong phóng sự được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây sẽ là câu chuyện.
Của những người lính cứu hỏa có mặt tại hiện trường lúc đó.
Từ các vụ cháy quán karaoke, quán bar, vũ trường thời gian qua cho thấy.
Việc phòng chống cháy nổ ở các cơ sở kinh doanh còn được thực hiện từ sớm từ xa.
Do vậy, ngoài hướng dẫn tăng cường công tác kiểm tra giám sát, kiên quyết tạm dừng hoạt động.
Đối với những cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy của ngành chức năng.
Thì các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cần đầu tư hợp lý, đúng các quy định của nhà nước.
Chủ động phòng ngừa, hạn chế tối đa về nguy cơ cháy nổ.
Qua đó chủ động và ứng phó kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Thiết thực chăm lo cho đời sống của gia đình chính sách, cựu chiến binh.
Và những các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Phòng hậu cần và phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ.
Đã bàn giao một căn nhà nghĩa tình đồng đội và hai căn nhà tình nghĩa tại tỉnh Hậu Giang.
Nhiều năm qua, gia đình ba người của anh Trần Văn Mong.
ngụ ấp 2 thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Luôn nằm trong diện hộ nghèo, điều kiện kinh tế khó khăn, không có nhà để ở.
Anh phải đi làm thuê, vợ thì ở nhà, vừa đang lục bình.
Vừa chăm đứa con nhỏ bị bệnh tăng động chưa đến tuổi đi học.
Khi đến thăm gia đình trong căn nhà nhỏ khang trang được xây bằng tường gạch.
Lợp mái tôn chắc chắn, anh Mong không khỏi xúc động.
Gửi lời cảm ơn chân thành đến Công an thành phố Cần Thơ.
Các mạnh thường quân đã hỗ trợ.
Để gia đình anh có được căn nhà kiên cố như ngày hôm nay.
Không chỉ riêng gia đình anh Mông, phòng hậu cần và phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ.
Cũng đã đến thăm và tổ chức buổi lễ bàn giao hai căn nhà tình nghĩa.
Cho gia đình ông Lê Văn Dũng, ngụ ấp Phương An, xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp.
Và gia đình ông Phạm Văn Phẩm, ngụ ấp Phước Tiến, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Được biết ông Lê Văn Dũng và ông Phạm Văn Phẩm đều là hội viên.
Hội Cựu chiến binh tỉnh Hậu Giang có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống.
Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Vận động mạnh thường quân hỗ trợ tiền xây mới, sửa chữa lại căn nhà cho gia đình.
Tổng kinh phí xây dựng và sửa chữa ba căn nhà gần 200 triệu đồng do các mạnh thường quân đóng góp.
Với tình cảm và trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ không chỉ bảo đảm thực hiện tốt nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Mà còn sẵn sàng chung sức đồng lòng cùng các cấp ngành tổ chức nhiều hoạt động.
Thiện nguyện, an sinh xã hội thiết thực, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Trong lòng nhân dân, tích cực vào công cuộc xóa đói giảm nghèo trên cả nước.
Trong chiều 24 tháng 10, Ủy ban Nhân dân quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xác định nguyên nhân nhiều tuyến đường trên địa bàn bị ngập sâu trong dòng nước.
Có màu đỏ sẫm bất thường vào chiều 23 tháng 10 khiến nhiều người lo ngại vì trước giờ chưa có tình trạng này.
Mặc dù nước ngập đã rút gần hết, song tại một số vùng trũng trên địa bàn phường Tân Thới Hòa.
Vẫn còn lại màu đỏ như thế này.
Theo người dân, cơn mưa vào chiều qua 23 tháng 10, nước có màu đỏ như máu từ dưới cống bất ngờ phun lên.
Hòa lẫn vào nước mưa và mùi hôi của chất thải trên đường Tô Hiệu, đường Phan Anh, đường Nguyễn Văn Yến.
Có nơi ngập gần nửa mét tràn vào cả nhà dân.